Trong thời gian qua, sau khi tuyến vành đai 2 được mở rộng.
Thì tình trạng ùn tắc lại càng trở nên nghiêm trọng hơn ở nút giao ngã tư Sở.
Trong khi các cơ quan chức năng vẫn đang nỗ lực tìm kiếm một giải pháp.
Thì chính ý thức tùy tiện của một số người dân đang khiến cho tình trạng ùn tắc tại nơi đây ngày một nghiêm trọng hơn.
Mật độ phương tiện tham gia giao thông cao, cố tình đi ngược chiều, vượt đèn đỏ, gây xung đột giao thông.
Là những nguyên nhân khiến giao thông tại khu vực ngã tư Sở luôn trong tình trạng ùn ứ.
Giao thông hỗn loạn bởi quá nhiều dòng phương tiện liên tục giao cắt ở tâm điểm nút giao.
Trong vòng chưa đầy 30 phút, các lực lượng chức năng đã lập biên bản xử phạt hàng chục trường hợp xe máy đi ngược chiều tại khu vực này.
Và ai cũng có lý do để bao biện cho vi phạm của mình.
Một số trường hợp tắc đường ấy thì mọi người cũng hay đi ở phía bên này.
Mọi người đỗ ở đây xong là đợi đèn xanh và mọi người sẽ đi tiếp.
Qua lần này thì em nghĩ là mình nên tự giác nhiều hơn.
Có ý thức tham gia giao thông tốt hơn để bảo vệ cho mình và cho người khác.
Tranh thủ lúc lực lượng chức năng đang mải miết làm việc trong giờ cao điểm.
Thì người ta cố tình đi ngược chiều để gây ùn tắc giao thông.
Rất nhiều người dân cố tình vượt đèn đỏ đi ngược chiều tại các nút giao ngã tư Sở Trường Chinh.
Mặc dù cơ quan chức năng tại khu vực đã tăng cường phối hợp với cảnh sát giao thông.
Xử phạt nghiêm các trường hợp cố tình đi ngược chiều.
Đặc biệt trong giờ cao điểm, để giảm thiểu tình trạng các dòng phương tiện liên tục giao cắt.
Cũng như bố trí các cán bộ điều tiết hướng dẫn người dân di chuyển.
Tuy nhiên, đây vẫn chỉ là giải pháp tạm thời. Ý thức tham gia người dân còn kém, còn hay quay vòng xe vào đường ngược chiều để đi nhanh hơn. Nên công an phường cũng tăng cường tuyên truyền nhắc nhở đối với nhân dân.
Nếu đường mở to, tổ chức giao thông tốt và hệ thống hạ tầng hoàn thiện.
Mà người dân chưa ý thức được tầm quan trọng của việc tuân thủ luật giao thông đường bộ.
Cũng như văn hóa tham gia giao thông thì ùn ứ sẽ trở thành tắc.
Thói quen xếp hàng khi tham gia giao thông là yếu tố quyết định an toàn.
Giải quyết ùn tắc giao thông và giúp giao thông trở nên văn minh hơn.